Hàng trăm người lội xuống ao dầm bùn để bắt cá đã khiến cho lễ hội bắt cá bằng tay không.
Tại xã Năng Khả, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang, trở thành lễ hội dân gian có.
Hội thi bắt cá bằng tay gắn với lễ hội Lồng Tông xã Năng Khả được tổ chức vào ngày 10 tháng Giêng âm lịch.
Đây là năm thứ ba lễ hội bắt cá bằng tay được tổ chức.
Chính quyền địa phương đã tiến hành thả 300 kg cá, gồm cá rô phi, cá chấm, cá chép và cá trôi.
Với cân nặng từ 0,5 đến 7 kg một con vào diện tích ao rộng 2.000 m hai với độ sâu 50 cm.
Quy định đặt ra người dân phải bắt cá bằng tay mà không dùng bất cứ loại vật dụng nào.
Sau lệnh khai mạc, hàng trăm người hào hứng lội xuống ao, dùng tay không để tìm kiếm vận may cho năm mới.
Hội thi bắt cá bằng tay ở xã Năng Khả đã thu hút được đông đảo du khách thập phương đến tham gia và cổ vũ.
Quảng bá những sản phẩm tiềm năng thế mạnh, góp phần thúc đẩy kinh tế của địa phương phát triển.